Nằm trong khuôn khổ Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017, hôm nay Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ tổ chức khánh thành làng nghệ thuật cộng đồng tại Tam Thanh và xác lập kỷ lục Việt Nam cho bộ tranh thuyền thúng đầu tiên và nhiều nhất.
Con đường nghệ thuật thuyền thúng được hình thành từ ý tưởng đưa nghệ thuật vào không gian sống, tiếp nối thành công của làng bích họa do các tình nguyện của các cá nhân là giảng viên, sinh viên trường đại học và các chuyên gia trong lĩnh vực khác nhau.
Cũng như các nghệ sĩ có tiếng trong nước cùng người dân xã Tam Thanh thực hiện từ tháng 9 năm 2016 đến nay.
Con đường thuyền thúng có chiều dài 1,5 km với 111 tác phẩm được bố trí tại một số địa điểm dọc theo làng bích họa.
Từ những chiếc thuyền thúng tròn vốn là phương tiện mưu sinh của người dân làng chài Tam Thanh đã được các họa sĩ vẽ thành các tác phẩm nghệ thuật đầy màu sắc độc đáo.
Với những điều đặc biệt như vậy, con đường thuyền thúng đã được xác lập kỷ lục Việt Nam về bộ tranh thuyền thúng đầu tiên và nhiều nhất.